Bánh chưng là biểu tượng không thể thiếu trong dịp Tết cổ truyền của dân tộc ta.
Trong tâm thức của mỗi người thì bánh chưng là món ăn mang ý nghĩa sum vầy, ý nghĩa đoàn viên bình dị nhưng ấm áp.
Và trong chương trình tối nay, chúng tôi mời quý vị và các bạn cùng đến với làng bánh chưng ở xã Hùng Lô, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Để thấy được không khí nhộn nhịp tất bật của những hộ làm bánh chưng nơi đây.
Ông Nguyễn Văn Ninh, trưởng làng nghề xã Hùng Lô cho hay.
Trước đây, làng chỉ có 30 hộ gói bánh chưng, nhưng vài năm trở lại đây.
Nghề làm bánh đã mang lại thu nhập đáng kể cho người dân nên đã thu hút được thêm nhiều hộ tham gia làm bánh.
Thời điểm bận rộn nhất trong năm là vào dịp Tết cổ truyền dân tộc, hộ nào cũng tích cực làm bánh đủ đáp ứng ra thị trường. Nhà chúng.
Tôi làm bánh đây là về cuối năm này là rất là bận, mà kể cả là những ngày 30 Tết là chúng tôi vẫn phải khẩn trương để làm những cái nồi bánh chưng cuối cùng để mà đưa cho những khách hàng cho nó kịp. Và thậm chí là kể cả đến ngày mùng 1 Tết, mùng 2 là chúng tôi vẫn phải tiếp tục để gói.
Thời điểm bận rộn nhất của làng là từ mùng 10 tháng Chạp cho đến 30 Tết.
Dịp này, nhiều hộ phải thuê thêm người sản xuất hàng nghìn chiếc bánh mỗi ngày.
Là làng nghề đã có lâu năm nên từ cụ già tới trẻ nhỏ đều thành thạo với việc làm bánh chưng.
Tùy theo từng độ tuổi mà được phân công những công việc cụ thể.
Mỗi người một việc hối hả gói bánh, luộc bánh để kịp cho ra lò những.
Bánh thơm ngon phục vụ thị trường dịp Tết Nguyên đán.
Cái lượng bánh tiêu thụ ở đây là rất lớn.
Bình thường như là những ngày thường, có khi gia đình.
Một gia đình như nhà anh Ninh đây chỉ 2 tạ trên một ngày thôi.
Nhưng mà những cái ngày mà giáp Tết này thì có thể có những ngày lên đến 4-5 tạ.
Riêng đối với ngành nghề lĩnh vực gói nấu bánh chưng này thì cũng tăng cái thu nhập kinh tế của địa phương lên rất là lớn.
Ngoài cái việc phát triển kinh tế gia đình thì cũng góp phần vào.
Cái kinh tế chung của địa phương.
Vừa qua, bánh chưng Hùng Lô được Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Thọ.
Chọn làm sản phẩm phục vụ ngành du lịch của tỉnh.
Đây là điểm đột phá để đưa Hùng Lô phát triển toàn diện về kinh tế xã hội.
Sản phẩm bánh chưng Hùng Lô sẽ được đông đảo người dân trong và ngoài nước biết đến.
Mỗi khi về với đất tổ vua Hùng.